các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Như trên thế giới trong 24 giờ vừa qua. Thưa quý vị, không khí Tết đã lan tỏa khắp các con phố trong ngày ông Công ông Táo hôm nay. Tết Nhâm Dần năm 2022 đang cận kề, trong khi tình hình dịch Covid-19 tại thủ đô vẫn còn diễn biến phức tạp. Số F0 ngoài cộng đồng liên tục tăng cao, nhiều trường hợp F0 thể nhẹ đang được điều trị tại nhà. Ủy ban Nhân dân phường Trúc Bạch đã triển khai những biện pháp thiết thực giúp đối tượng F0 trong phường đón một cái Tết trọn vẹn hơn.
Ông Nguyễn Dân Huy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Trúc Bạch cho biết, phường đang thực hiện kế hoạch trao tặng mỗi gia đình F0 một cành đào như mong muốn đem lại sức khỏe, bình an tới các đối tượng F0 cách ly tại nhà, nhất là khi dịp Tết đang đến gần.
Lực lượng thanh niên xung kích phường Trúc Bạch hỗ trợ vận chuyển từng cành đào tới nhà các F0 trong phường để trao tặng.
Trước đó, đoàn thanh niên phường đã lập danh sách các hộ gia đình F0 để hỗ trợ việc mua sắm nhu yếu phẩm trong dịp Tết Nhâm Dần.
Nhiều gia đình có F0 được lãnh đạo phường Trúc Bạch tới tận nhà thăm hỏi và trao tặng cành đào ý nghĩa. Việc này giúp các F0 yên tâm điều trị mà vẫn có thể đón một cái Tết trọn vẹn.
Ngoài việc tặng đào, đoàn thanh niên phường cũng hỗ trợ các gia đình có F mua sắm nhu yếu phẩm theo nhu cầu.
Mặt hàng được các gia đình có F lựa chọn chủ yếu là lương thực thực phẩm.
Đặc biệt là cá chép cho ngày ông Công ông Táo. Sau đó thì nhóm thanh niên tình nguyện sẽ đem tới tận nhà các đối tượng F0 trong phường.
Nếu các gia đình sau khi cúng lễ ông Công ông Táo có nhu cầu đem thả cá, cũng có thể liên hệ lực lượng thanh niên xung kích hỗ trợ.
Trong bối cảnh các đối tượng F đang thực hiện việc cách ly tại nhà vì dịch covid mười chín.
Thì việc làm thiết thực này đã nhận được sự ủng hộ của người dân.
Qua đó giúp các trường hợp cách ly tại nhà có thể an tâm đón Tết một cách đầy đủ yên vui.
Hôm nay đã là ngày ông Công ông Táo.
Chỉ còn chưa đầy một tuần nữa đã là Tết Nguyên đán.
Nhưng những quy định cho người dân về quê đón Tết vẫn còn nhiều tranh cãi.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên đã ban hành thông báo kết luận của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Trong đó yêu cầu người dân về quê đón Tết phải có kết quả xét nghiệm COVID-19.
Quy định mới này của Hưng Yên có đang làm khó người dân về quê đón Tết hay không?
Trong văn bản trên có nội dung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã.
Duy trì hoạt động hiệu quả chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Tại các khu vực dân cư giả soát người từ tỉnh ngoài về địa phương.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính tại các cơ sở xét nghiệm trên địa bàn.
Ubnd xã, các cơ sở y tế, phòng xét nghiệm tư nhân được cấp phép của Sở Y tế Hưng Yên.
Hoạt động của tổ covid cộng đồng tại các cơ sở thôn xóm, tổ dân phố.
Mỗi tổ kiểm soát từ 40 đến 60 hộ gia đình trên địa bàn chịu trách nhiệm đi từng ngõ.
Gõ từng nhà nắm chắc tình hình di biến động của dân cư.
Yêu cầu người đi làm ăn buôn bán từ tỉnh ngoài về địa bàn.
Người từ tỉnh ngoài về Hưng Yên chúc Tết, chơi Tết phải được xét nghiệm covid mười chín.
Tự theo dõi sức khỏe, xét nghiệm âm tính mới được tham gia hoạt động tại cộng đồng.
Đảm bảo an toàn phòng chống dịch cho thành viên các chốt và tổ phòng chống dịch.
Theo nội dung của văn bản trên có thể hiểu rằng.
Cứ người từ tỉnh ngoài về địa phương phải có xét nghiệm âm tính.
Duy trì hoạt động hiệu quả chốt kiểm soát phòng chống dịch.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính tại các cơ sở xét nghiệm trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân xã, các cơ sở y tế, phòng xét nghiệm tư nhân được cấp phép của Sở Y tế Hưng Yên.
Theo luật sư Quách Thành Lực, giám đốc công ty luật pháp chỉ.
Thì như vậy rõ ràng có thể thấy Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã yêu cầu kể từ ngày 23 tháng 1 năm 2022.
Người dân ngoại tỉnh Hưng Yên muốn về quê ăn Tết.
Dù có hay không biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở.
Vẫn phải có kết quả xét nghiệm âm tính mới cho về địa phương.
Chỉ chấp nhận kết quả xét nghiệm âm tính tại các cơ sở xét nghiệm trên địa bàn.
Ubnd xã, các cơ sở y tế, phòng xét nghiệm tư nhân được cấp phép của Sở Y tế Hưng Yên.
Đồng nghĩa với việc không chấp nhận kết quả xét nghiệm từ các cơ sở y tế khác ngoài tỉnh Hưng Yên.
Luật sư Lực khẳng định các biện pháp phòng chống dịch như trên của Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên.
Là không phù hợp với các quy định của chính phủ và Bộ Y tế.
Do vậy, thiết nghĩ Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên cần khẩn trương ban hành văn bản sửa đổi những hạn chế bất cập trên.
Để người dân Hưng Yên ở ngoài tỉnh về quê ăn Tết, sum họp cùng gia đình thực sự yên tâm.
Liên quan đến việc người dân về quê ăn Tết, đại diện Bộ Y tế bà Nguyễn Thị Liên Hương.
Cục trưởng Quản lý Môi trường Y tế, Bộ Y tế đã có những giải thích chính thức.
Theo đó, người dân cư trú ở cả 4 cấp độ dịch đều không phải cách ly y tế khi về quê đón Tết.
Ngoại trừ các trường hợp thuộc diện.
Theo dõi sức khỏe hoặc đang ở trong khu phong tỏa.
Trước đó, Bộ Y tế có văn bản 357 gửi các địa phương nêu rõ hiện nay tỷ lệ tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Trên cả nước đã đạt rất cao.
Vì vậy, Bộ Y tế đề nghị các địa phương tạo thuận lợi cho người dân về quê ăn Tết.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch, gồm có thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe và không phải cách ly y tế.
Những người có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt ho khó thở thì hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại.
Thông báo ngay cho y tế địa phương để được hướng dẫn xét nghiệm và xử lý theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi hướng dẫn trên, nhiều ý kiến thắc mắc người dân hiện cư trú tại khu vực dịch bệnh ở cấp độ 4.
Vùng đỏ thì khi về quê có phải cách ly y tế hay không?
Băn khoăn này xuất phát từ việc trong hướng dẫn chuyên môn về thích nghi an toàn của Bộ Y tế.
Từ tháng 10 năm 2021 có yêu cầu cách ly người đến từ địa bàn dịch cấp 4 và vùng phong tỏa.
Người cao tuổi, người có bệnh nền hoặc phụ nữ mang thai, trẻ em dưới 18 tuổi.
Được cách ly tại nhà và có người chăm sóc cùng.
Giải thích rõ hơn về công văn số 357, bà Nguyễn Thị Liên Hương cho hay.
Đây là văn bản nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước.
Về quê nhân dịp Tết Nguyên đán, hiện nay tỷ lệ bao phủ vaccine trên cả nước đã đạt cao.
Vì vậy chỉ những người dân đang trong thời gian phải cách ly y tế.
Thuộc diện theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc ở trong khu vực phong tỏa mới phải cách ly khi về quê ăn Tết.
Những người còn lại không thuộc các diện nêu trên thì không phải cách ly khi về quê.
Kể cả ở địa bàn.
Nguy cơ dịch bệnh cấp 4, bà Hương cho hay.
Bà thông tin thêm hiện nay nếu phát hiện ca nhiễm, các địa phương chỉ phong tỏa một tầng.
Một căn hộ hoặc vài căn hộ trong khu trung cư, một hoặc một vài nhà trong khu dân cư.
Những người khác vẫn đi lại bình thường nên khi về quê cũng không phải cách ly.
Cách đây một tuần, Thủ tướng đã chỉ đạo các địa phương không đặt ra những biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Trái với quy định của Chính phủ, Bộ Y tế.
Không gây khó khăn không cần thiết cho người dân.
Nhất là dịp về quê ăn Tết.
Nguyên đán Nhâm Dần.
Thời gian qua, nhiều địa phương đã đưa ra các biện pháp về cách ly.
Xét nghiệm khác nhau với người về quê dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022.
Như vậy, người dân tại vùng đỏ vẫn có thể về quê sum họp với gia đình.
Mặc dù vậy, khi về quê mọi người cần nghiêm túc thực hiện 5K.
Khai báo y tế đầy đủ trên app pc covid, hạn chế tối đa việc đi chúc Tết.
Nên tiếp khách ở phòng thoáng để hạn chế tối đa nguy cơ lây nhiễm COVID-19.
Tết đến cũng là lúc nhu cầu hồi hương của nhiều người Việt Nam ở nước ngoài.
Kéo theo nhiều đường dây lừa đảo gán mác chuyến bay giải cứu.
Đường dây lừa đảo chuyên rao bán vé máy bay giả chiếm đoạt 1,5 tỷ đồng.
Của 30 bị hại là người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài vừa bị Bộ Công an triệt phá.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao A05.
Bộ Công an cho biết vừa phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Yên.
Tỉnh Bắc Giang triệt phá đường dây lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng hình thức giao bán vé máy bay giả.
Qua công tác nắm tình hình trên không gian mạng, phòng 5 A05 phát hiện 3 tài khoản Facebook.
Bindinogo, Binjoshi, Phòng vé châu Âu Thanh Bình, Travel.
Đăng tải thông tin giao bán vé máy bay cứu trợ về Việt Nam nhằm chiếm đoạt tài sản.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, phòng 5 đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Khẩn trương truy bắt nghi phạm Kim Anh Dũng, 28 tuổi, ngụ tỉnh Bắc Ninh.
Dũng là người đã trực tiếp tạo lập, quản trị ba trang Facebook.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Kim Anh Dũng khai nhận từ đầu năm 2020.
Kim Anh Dũng đã tham gia vào các nhóm riêng trên Facebook.
Dành cho cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống, học tập và làm việc tại nước ngoài.
Rồi thường xuyên đăng tải thông tin các chuyến bay cứu trợ về nước.
Để tạo niềm tin, Dũng đã sử dụng mạng lưới hàng chục tài khoản Facebook ảo.
Để bình luận tương tác trên các bài đăng.
Khi có khách hàng liên hệ, Dũng sử dụng phần mềm chỉnh sửa ảnh để gửi mẫu vé máy bay.
Sau đó yêu cầu khách chuyển tiền vào số tài khoản ngân hàng do Dũng cung cấp.
Các bị hại sau khi nhận được vé máy bay giả.
Ra sân bay làm thủ tục về nước thì phát hiện không có tên trên các chuyến bay.
Nhiều bị hại sau khi bị lừa không còn khả năng mua vé trở về nước.
Bị mắc kẹt tại nước ngoài.
Sau khi chiếm đoạt được tiền, Kim Anh Dũng đã chặn toàn bộ liên lạc với các bị hại.
Bước đầu Kim Anh Dũng khai nhận với phương thức thủ đoạn trên.
Đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của gần 30 bị hại với tổng số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, Kim Anh Dũng đã sử dụng để mua xe ô tô.
Ăn chơi và chi tiêu cá nhân.
Hiện nay, cơ quan điều tra đang tiếp tục làm việc với các bị hại.
Thu thập tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Trong bối cảnh Omicron vẫn đang tạo làn sóng lây nhiễm tại nhiều quốc gia.
Tổng giám đốc WHO Tedros cảnh báo rằng virus SARS-CoV-2 đang có điều kiện lý tưởng.
Để phát sinh biến thể mới.
Kêu gọi thế giới tiếp tục đoàn kết trong chống Covid-19.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus cảnh báo rằng.
Sẽ rất nguy hiểm nếu mọi người cho rằng biến thể Omicron là dấu hiệu cho thấy.
Đại dịch COVID-19 đang đi đến hồi kết.
Thật nguy hiểm nếu cho rằng Omicron sẽ là biến thể cuối cùng.
Và chúng ta đang ở trong giai đoạn cuối cùng của đại dịch.
Ông Tedros phát biểu trong cuộc họp ban điều hành của WHO.
Theo ông Tedros.
Trái với suy nghĩ trên.
Hiện trên toàn thế giới có những điều kiện rất lý tưởng.
Cho sự xuất hiện của nhiều biến thể mới.
Đồng thời khuyến khích các quốc gia.
Tiếp tục tập trung sức lực để đánh bại đại dịch.
Kéo dài hơn 2 năm với gần 6 triệu người chết.
Tình hình đại dịch trên toàn thế giới.
Đang có nhiều dấu hiệu khả quan.
Khi biến thể Omicron với tốc độ lây lan siêu nhanh.
Khiến tổng số ca nhiễm trên toàn cầu tăng vọt.
Lên gần 350 triệu ca.
Song lại có ít độc lực hơn.
Và ít nguy cơ dẫn đến bệnh nặng, tử vong hơn.
Bên cạnh đó, kết hợp cùng với số lượng lớn.
Người được tiêm vaccine ngừa covid mười chín đầy đủ.
Nhiều nơi trên thế giới đang có niềm tin rằng.
Đại dịch sẽ sớm kết thúc.
Tuy vậy, Tổng Giám đốc WHO.
Vẫn đề nghị người dân trên toàn thế giới.
Tiếp tục giữ kỷ luật và đoàn kết.
Trong việc chống lại đại dịch covid mười chín.
Đại dịch COVID-19 đang bước sang năm thứ ba.
Và chúng ta đang ở một thời điểm quan trọng.
Chúng ta phải làm việc cùng nhau.
Để đưa giai đoạn gay cấn này của đại dịch kết thúc.
Chúng ta không thể để nó tiếp tục kéo dài.
Lẩn quẩn giữa vô vàn sự hoảng loạn và lơ là.
Ông Tedros nói.
Theo ông, các quốc gia phải tối đa hóa.
Các chiến lược và công cụ phòng chống dịch đã có sẵn.
Chẳng hạn như tiếp tục xét nghiệm tầm soát.
Và tiêm chủng vaccine cho dân.
Để tình trạng khẩn cấp về sức khỏe toàn cầu.
Kết thúc vào năm nay.
Sau bao lâu F0 không còn khả năng phát tán nCoV?
Đây là câu hỏi thường trực với nhiều F0.
Khi muốn gặp lại bạn bè, người thân.
Họ thắc mắc nên tự cách ly trong bao lâu.
Để đảm bảo không còn khả năng lây nhiễm cho người khác.
Tại Mỹ, giới chức y tế cho phép hầu hết người nhiễm ncov.
Chấm dứt thời gian cách ly sau 5 ngày.
Mà không cần làm xét nghiệm covid mười chín.
Điều này trái ngược với Anh.
Nơi người mắc COVID-19 có thể được ra ngoài vào ngày thứ sáu.
Với điều kiện có kết quả test âm tính.
Trong 2 ngày cách ly cuối cùng và không bị sốt.
Nếu không có kết quả xét nghiệm.
Họ phải đợi đủ 10 ngày cách ly.
Tuy nhiên, một số chuyên gia về dịch tễ ở Anh, Mỹ đều cảnh báo.
Hướng dẫn cách ly không tuân theo.
Khoa học có nguy cơ khiến cho bệnh nhân.
Vô tình lây lan ncov tại nơi làm việc.
Trường học, nhất là khi họ chưa làm xét nghiệm.
Trưởng khoa Y Đại học California San Francisco.
Từng chia sẻ trên Twitter ngày 14 tháng 1.
Về việc con trai của ông có kết quả test dương tính vào ngày thứ 10.
Nếu không làm xét nghiệm.
Cậu sẽ quay trở lại làm việc ngay sau đó một ngày.
Theo dữ liệu của Cơ quan An ninh Y tế Anh.
Ước tính gần 35% F vẫn còn nguy cơ lây nhiễm sau 5 ngày.
Kể từ thời điểm khởi phát.
cho bệnh nhân
Chứng hoặc có kết quả xét nghiệm dương tính.
Nếu bệnh nhân có kết quả xét nghiệm nhanh âm tính.
Vào ngày thứ năm và thứ sáu cách ly.
Nguy cơ lây nhiễm là 7.
Sau 10 ngày, con số này giảm xuống 5%.
Giáo sư miễn dịch học phân tử Gary McLean.
Đại học London Metropolitan.
Trả lời phỏng vấn của Insider.
Những người mắc COVID-19 vẫn có khả năng lây nhiễm.
Vào thời điểm 2 ngày trước và sau 10 ngày.
Kể từ khi có triệu chứng.
Miễn dịch và tải lượng virus của mỗi bệnh nhân.
Có thể xác định thời gian họ còn khả năng lây nhiễm virus.
Mỗi người lại có thông số khác nhau.
Vị chuyên gia cho biết.
Ngoài ra, các ước tính nói trên đều không áp dụng.
Cho biến chủng Omicron.
Theo nhà virus học, giáo sư Lauren Young.
Đại học Warwick.
Tại thời điểm công bố dữ liệu.
Không có nhiều thông tin về độc lực của Omicron.
So với biến chủng khác.
Do đó, họ không thể dự đoán chính xác khả năng lây nhiễm.
Của người nào đó khi nhiễm biến chủng này.
Nghiên cứu khác từ Đại học Exeter.
Được công bố trên tạp chí International Journal.
Phát hiện 13% trong số.

Còn khả năng lây nhiễm.
Ở ngày thứ 10.
Nghiên cứu được thực hiện trước khi Omicron.
Trở thành biến thể phổ biến nhất trên toàn cầu.
Trong khi đó, các chuyên gia từ.
Trường Vệ sinh và Y học nhiệt đới London cho biết.
Nguy cơ lây nhiễm cho người khác của các f.
Gần như giảm xuống bằng không.
Nếu họ có ít nhất hai lần xét nghiệm covid mười chín.
Liên tục cho kết quả âm tính.
Điều này không phụ thuộc vào số ngày.
Sau khi có xét nghiệm dương tính.
Ngoài dữ liệu nói trên, một số công trình.
Nghiên cứu khác từ Nhật Bản, Mỹ.
Cũng đưa ra khả năng lây nhiễm của người nào đó.
Khi nhiễm biến thể Omicron theo thời gian.
Một nghiên cứu trên 21 người.
Ở Nhật Bản cho thấy.
Các bệnh nhân đã được tiêm vaccine covid mười chín.
Khi nhiễm biến chủng Omicron.
Và phải nhập viện có nồng độ virus.
Cao nhất vào ngày thứ ba đến thứ sáu.
Sau khi có xét nghiệm dương tính.
Hoặc khởi phát triệu chứng.
Sau 10 ngày họ không còn tìm thấy.
Các hạt virus gây lây nhiễm.
Nghiên cứu ban đầu từ Mỹ cho thấy.
Cả hai trường hợp nhiễm Omicron và Delta.
Đều có khả năng lan truyền virus.
Kéo dài khoảng 10 ngày.
Ngoài ra, người nhiễm Omicron có mật độ hạt virus.
Đạt đỉnh thấp hơn.
Mới đây, chuyến tàu của quân đội Australia.
Đã ghi nhận 23 ca dương tính.
Khi đang trên đường viện trợ cho Tonga.
Quốc gia gần như không có ca mắc COVID-19 nào.
Bộ trưởng Quốc phòng Australia.
Peter Dutton cho biết.
Ba người trên tàu.
Đã mắc covid mười chín.
Trong buổi phỏng vấn với Sky News.
Ngày 25 tháng 1.
Con tàu rời Brisbane, Australia.
Ngày 21 tháng 1 với 600 thủy thủ đoàn.
Cùng với các vật dụng cứu trợ nhân đạo.
Để hỗ trợ Tonga sau vụ phun trào núi lửa.
Vụ phun trào núi lửa và sóng thần.
Ở Tonga đã làm ít nhất 3 người chết.
Và khiến quốc gia này chịu thiệt hại nghiêm trọng.
Ông Dutton cho biết.
Chính phủ Australia đang làm việc với Tonga.
Để đảm bảo công tác viện trợ diễn ra an toàn.
Mà không lây lan covid mười chín.
Cho những người trên đảo.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Tonga chỉ ghi nhận một ca covid mười chín.
Kể từ thời điểm đại dịch bùng phát.
Dĩ nhiên họ rất cần sự trợ giúp.
Nhưng cũng không muốn gặp rủi ro từ covid mười chín.
Ông Dutton nói.
Ông cho biết thêm một số chuyến hàng viện trợ.
Đã được máy bay C-17 của Australia.
Chuyển đến Tonga trước đó.
Bên cạnh đó, lực lượng phòng vệ.
Trên không Nhật Bản cũng ghi nhận.
Một ca dương tính với covid mười chín.
Khi tiếp nhận cho Tonga.
Bộ trưởng Quốc phòng Nobuo Kishi cho biết.
Một phi công đã nhiễm virus corona.
Hiện đang được cách ly và kiểm tra.
Tại Australia trong tình trạng ổn định.
Phi công này đã có mặt ở sân bay quốc tế.
Tonga ngày 21 tháng 1.
Để giao nước uống và thiết bị làm lạnh.
Đợt bùng phát dịch trên tàu HMAS Adelaide.
Xảy ra trong bối cảnh.
Các quốc gia ở Thái Bình Dương.
Đang ra sức loại bỏ covid mười chín.
Trong cộng đồng.
Kiribati và Samoa là hai quốc gia đã tuyên bố phong tỏa.
Hai nước này ghi nhận tổng số.
Ca covid mười chín trong đại dịch.
Theo WHO, nhưng gần đây.
Số ca nhiễm có dấu hiệu tăng liên tục.
Do sự lây lan của chủng Omicron.
Thưa quý vị, Tết đã đến rất gần.
Hơn lúc nào hết, mọi người cần hạn chế.
Tụ tập nơi đông người.
Nghiêm túc thực hiện 5K để dịch bệnh được kiểm soát hơn.
Và chúng ta sẽ được đón một cái Tết.
Đầm ấm và an toàn bên người thân.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc.
Bản tin phát sóng hàng ngày của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Hẹn gặp quý vị vào bản tin tiếp theo.